Vào khoảng từ 29 đến 32 độ và tại Nam Bộ là 31 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn. Về chiều tối, với sự hoạt động của đới gió Tây Nam, tuy cường độ đã giảm nhưng vẫn đều đặn mang đến những cơn mưa rào.
Đặc biệt tập trung nhiều hơn tại khu vực Nam Bộ nên khiến cho thời tiết tương đối dịu mát.
Với mức nhiệt giảm dần xuống ngưỡng từ 25 đến 27 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.